Trong khuôn khổ phiên thảo luận chung của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 74.
Tại thành phố New York của Mỹ, đồng chí Phạm Bình Minh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đã có bài phát biểu với chủ đề Tăng cường sức sống của chủ nghĩa đa phương.
Vì hòa bình và phát triển bền vững.
Trong bài phát biểu quan trọng này, Phó Thủ tướng cũng nêu vấn đề liên quan đến Biển Đông.
Theo Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh, Việt Nam cho rằng tôn trọng luật pháp quốc tế.
Là cách thức hữu hiệu nhằm ngăn ngừa xung đột.
Cũng như tìm kiếm những giải pháp lâu bền cho tranh chấp, xung đột.
Việt Nam ủng hộ mọi nỗ lực thực hiện các biện pháp hòa bình giải quyết tranh chấp.
Theo hiến trương Liên Hợp Quốc và luật pháp quốc tế.
Từ thương lượng, hòa giải tới việc sử dụng các cơ chế pháp lý quốc tế.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh nêu vấn đề Biển Đông tại phiên thảo luận.
Đồng thời kêu gọi các bên liên quan ở Biển Đông tuân thủ luật pháp quốc tế.
đặc biệt là công ước của liên hợp quốc về luật biển một nghìn chín trăm tám mươi hai
1982, UNCLOS 1982, Hiến chương của biển và đại dương.
Phó Thủ tướng cho rằng kết nối Ấn Độ Dương và Thái Bình Dương, Biển Đông.
Có ý nghĩa chiến lược đối với hòa bình, an ninh và phát triển ở châu Á Thái Bình Dương và trên thế giới.
Nhận thức rõ điều đó, các quốc gia liên quan đã có nhiều nỗ lực.
Đạt được những kết quả tích cực về giải quyết bất đồng, tranh chấp.
Tuy nhiên, Việt Nam cũng đã nhiều lần nêu rõ sự lo ngại về những diễn biến phức tạp ở Biển Đông.
Trong đó có việc vi phạm các quyền chủ quyền, quyền tài phán tại các vùng biển của Việt Nam được xác định theo UNCLOS 1998.
Các bên liên quan cần kiềm chế và tránh có những hành động đơn phương làm phức tạp tình hình và gia tăng căng thẳng.
Và giải quyết các tranh chấp bằng các biện pháp hòa bình phù hợp với luật pháp quốc tế.
trong đó có unclos một nghìn chín trăm tám mươi hai
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh cho rằng trước hết cần tái khẳng định vai trò và tầm quan trọng của luật pháp quốc tế.
Và hiến trương Liên Hợp Quốc trong việc xây dựng một trật tự thế giới dựa trên luật lệ.
Thúc đẩy quan hệ giữa các quốc gia và tăng cường hợp tác đa phương.
Luật pháp quốc tế là nền tảng của quan hệ bình đẳng, công bằng giữa các quốc gia.
Bởi vậy, các nỗ lực đa phương cần dựa trên và hướng tới bảo đảm sự tôn trọng đối với nền tảng này.